Liên quan đến kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương về công tác cán bộ tại tỉnh Quảng Nam thời gian qua.
Ngày 12 tháng 3, ông Nguyễn Hồng Quang, Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam cho biết.
Ubnd tỉnh Quảng Nam vừa có quyết định thu hồi.
Hủy bỏ các quyết định về công tác cán bộ đối với ông Lê Phước Hoài Bảo, Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương kết luận ông Lê Phước Hoài Bảo không trung thực trong việc kê khai quá trình công tác của bản thân.
Trong hồ sơ lý lịch và hồ sơ nhân sự ứng cử Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Quảng Nam, nhiệm kỳ.
Có ý thức tổ chức kỷ luật kém, vi phạm nguyên tắc tổ chức sinh hoạt của Đảng, bỏ sinh hoạt Đảng nhiều tháng.
Không chuyển sinh hoạt đảng theo quy định trong thời gian đi học thạc sĩ tại nước ngoài.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam chỉ đạo tổ chức Đảng và cơ quan có thẩm quyền.
Làm thủ tục xóa tên trong danh sách đảng viên, hủy bỏ các quyết định về công tác cán bộ không đúng đối với ông Lê Phước Hoài Bảo.